Cần quy định theo hướng mở. Tiếp theo chương trình, tăng cường các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông đường sắt. Không có vùng cấm trong kỷ luật Đảng.
Và gần đây nhất là vụ tai nạn thương tâm giữa ô tô và tàu hỏa khiến 6 người thiệt mạng.
Đã cho thấy sự bất cập trong công tác bảo đảm an toàn giao thông đường sắt nói chung.
Và trên địa bàn thành phố Hà Nội nói riêng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại nơi xảy ra vụ tai nạn trên địa bàn huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đây là đoạn đường ngang giữa đường sắt với quốc lộ 1A chạy qua thôn Văn Giáp của huyện Thường Tín.
Nơi mà đã xảy ra vụ tai nạn thương tâm giữa ô tô và tàu hỏa lúc hơn 5 giờ sáng ngày 24 tháng 10 vừa qua.
Tuy nhiên đây cũng không phải là lần đầu tiên xảy ra vụ tai nạn giữa ô tô và tàu hỏa trên những cung đường như thế này.
Hà Nội hiện còn bao nhiêu điểm đen như thế này nữa?
Đã đến lúc cần xác định trách nhiệm thuộc về ai để những nỗi đau này không còn lặp lại.
Theo thống kê trên địa bàn huyện Thường Tín có 167 đường cắt ngang đường sắt.
Trong đó có 26 đường ngang và hơn 100 đường lối đi dân sinh.
Tuy nhiên, hiện chỉ có 4 đường ngang được cơ quan đường sắt tổ chức gác canh 24 trên 24 giờ.
Hai đường ngang do thành phố Hà Nội và doanh nghiệp quản lý gác canh.
Còn lại một số vị trí đường ngang, lối đi dân sinh qua đường sắt chỉ có tín hiệu cảnh báo tàu tự động.
Ở đây thứ nhất là khuất ở trên này, tàu đến là hầu khuất.
Đây là đường còng, cho nên là nên đặt một cái barrier.
Cho nên mong là sao.
Tất cả các đồng chí ở trên có quan tâm đến cái này.
Nhà nước bên đường sắt này phải nên có trách nhiệm.
Từ xưa đến nay bao nhiêu vụ chết.
Nhưng mà đường sắt không bao giờ ỏ ê đến.
Người ta mặc kệ, coi như không phải việc của người ta.
Người dân chúng tôi ở gần đây chứng kiến như thế.
Thực ra rất là bức xúc.
Tất cả những cái này mình có thể là phòng tránh được.
Do con người chứ, người mình có.
Cái trách nhiệm.
Đoạn đường đã luôn xảy ra tai nạn thì mình quá biết rồi.
Thì lý do gì mà mình không làm một cái trạm barrier lên?
Và cử người canh gác địa phương và nhà nước bên đường sắt cùng làm.
Thì mới bảo đảm được tính mạng an toàn cho những con người đi qua đi lại.
Mật độ giao thông tham gia các cung đường ngang qua đường sắt trên địa bàn huyện Thường Tín tương đối dày đặc.
Nên nguy cơ xảy ra tai nạn rất cao.
Theo ước tính từ đầu năm đến nay.
Số vụ tai nạn giao thông đường sắt xảy ra trên địa bàn huyện khoảng 12 vụ.
Trong những năm qua thì có thể nói thì.
Chính quyền địa phương, đặc biệt là Ủy ban nhân dân huyện Thường Tín.
Đã có rất nhiều văn bản.
Gửi Ủy ban Nhân dân thành phố, gửi đặc biệt là ngành đường sắt.
Để phối hợp.
Trong đó có đề nghị.
Có các cái biện pháp.
Để giảm thiểu tối đa các vụ tai nạn giao thông, đặc biệt là đường sắt.
Ví dụ như là tăng cường cái việc.
Các cái điểm cảnh giới.
Cảnh giới có người trông.
Rồi tăng cường các thiết bị cảnh báo tự động.
Bằng đèn, bằng tín hiệu.
Tuy nhiên thì vì số lượng đường ngang rất lớn.
Do vậy cho nên là.
Các hệ thống đường ngang hiện nay thì chưa được.
Đang trang bị đầy đủ các cái cảnh giới.
Cũng như người trông.
Trong thời gian tới thì.
Ủy ban nhân dân huyện.
Cũng như là chính quyền địa phương sẽ tiếp tục đề nghị các cấp.
Để tiếp tục trang bị thêm hệ thống.
Cảnh giới cũng như.

Qua sự việc tai nạn giao thông đường sắt.
Hôm 24 tháng 10 vừa qua.
Trên địa bàn huyện Thường Tín cho thấy.
Đây không còn là câu chuyện của riêng địa phương nào.
Sự bất cập trong công tác quản lý.
Bảo đảm an toàn giao thông đường sắt.
Cần có sự vào cuộc của các cơ quan ban ngành liên quan.
Để những tai nạn thương tâm không còn lặp lại.
Còn đối với hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Từ lâu đã được cảnh báo về sự mất an toàn.
Cũng như sự vi phạm trong một thời gian dài.
Tình trạng lấn chiếm hành lang an toàn.
Cũng như những điểm giao cắt đường ngang dân sinh.
Vẫn đang bị bỏ ngỏ.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Phóng sự sau đây được phóng viên truyền hình nhân dân.
Thực hiện ngay tại trung tâm thủ đô Hà Nội.
Xóm đường tàu.
Là cái tên mà nhiều người gọi.
Những hộ dân cư sinh sống sát hai bên đường tàu.
Dài khoảng hơn 500 mét.
Chạy xuyên qua phố Khâm Thiên, quận Đống Đa, Hà Nội.
Bởi lẽ, đường dây tàu.
Là nơi họ sinh hoạt, kinh doanh.
Thậm chí là chơi đùa và hóng mát.
Hàng ngày, người dân nơi đây vẫn sống như thế này.
Và mọi sinh hoạt của họ đều gắn liền với đường sắt.
Mặc dù ai cũng biết được.
Việc lấn chiếm vi phạm hành lang đường sắt.
Là dẫn tới nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Dường như họ đã quen sống với tiếng còi tàu.
Người dân đây đã quá quen.
Với cả cái lối sống ở đây rồi.
Và họ quen với giờ giấc.
Của tàu chạy nữa.
Có mỗi cái ở đây là trẻ con thì hơi sợ một chút thôi.
Có những chuyến tàu 7 giờ chẳng hạn này.
Hoặc là 3:30 chiều.
Tàu về này.
Giờ là tàu đi tàu Bắc Nam này.
bảy h rồi chín h
9 giờ, những cái giờ ý là người ta biết.
Cả ở dân ở trong này thì người ta biết.
Đáng lo ngại hơn.
Là hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có hàng trăm đường ngang dân sinh giao nhau với đường sắt.
Có rất nhiều đường ngang dân sinh không có gác chắn.
Khuất tầm nhìn.
Nguy cơ mất an toàn và xảy ra tai nạn giao thông.
Là rất lớn.
Đây là không có.
Và chị cũng không có.
Một cái người gác cổng.
Có mùi rác luôn.
Và người ta chỉ biết là.
Có cái đèn thôi.
Đó là.
có tàu đến có phát

Có tàu đến một phát.
Tàu đến cặp tàu về là các anh xe ôm bên kia thì bảo là tàu đấy.
Nhắc nhở người dân là tàu đấy.
ai ta đi đến gần đó
Mình ở bên lạnh thế thôi.
Nhắc nhở hai bên.
Phải đứng ra ngoài này.
Ngó đằng đây.
Xem là có chuông.
Ngõ trong này.
Là tàu đi hay tàu về?
Tàu đằng này về.
Đấy thì phải nhắc người ta.
Chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm 2015.
Cả nước đã xảy ra tới hơn 200 vụ tai nạn giao thông đường sắt.
làm chết hơn 82 người.
Và bị thương gần 150 người.
Tuy giảm so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Nhưng tai nạn giao thông đường sắt.
Vẫn là nỗi ám ảnh với rất nhiều người.
Nguyên nhân dẫn đến phần lớn các vụ tai nạn đường sắt.
Là do lỗi vi phạm của người tham gia giao thông.
Và người điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Khi đi qua đường ngang.
Có thể thấy.
Với tình trạng những khu dân cư sống chung với đường tàu.
Và nhiều đường ngang dân sinh không có gác chắn.
Khuất tầm nhìn.
Cộng với ý thức chủ quan của người tham gia giao thông.
Thì chắc chắn.
Nguy cơ tai nạn giao thông đường sắt.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Để giúp quý vị hiểu rõ về nguyên nhân.
Và các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông đường sắt.
Phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã có cuộc trao đổi với ông Khương Thế Duy.
Phó Cục trưởng Cục Đường sắt Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa ông, xin ông cho biết.
Đến thời điểm hiện nay.
Ngành đường sắt đã xác định được nguyên nhân gây ra.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra ở địa bàn.
Huyện Thường Tín, Hà Nội hay chưa ạ?
Hiện tại nay thì lực lượng chức năng.
Là công an thành phố Hà Nội.
Cũng đang có tiến hành.
Điều tra cái nguyên nhân của vụ tai nạn.
Nhưng về mặt khả quan.
Nguyên nhân gây ra vụ tai nạn thì cũng đã nhìn nhận.
Thấy rằng là do cũng có.
Do sự bất cẩn của.
Người lái xe ô tô khi tham gia giao thông.
Cố tình vượt đường sắt.
Khi đã có cái hệ thống thông tin tín hiệu.
Cảnh báo là chuông reo và đèn đã.
Đèn đỏ đã bật sáng.
Mà người lái xe vẫn cứ cố tình vượt qua.
Đây là một trong những.
Chúng tôi xác định đây là một trong những nguyên nhân chính.
Mà đã gây ra vụ tai nạn giao thông.
Xin ông hãy giải thích rõ hơn.
Về khu vực đường ngang được phòng vệ.
Bằng thiết bị cảnh báo tự động như thế nào?
Cái khu vực đường ngang được cảnh báo tự động.
Thì là một cái.
Hệ thống được lắp đặt.
Đèn tín hiệu.
Và chuông.
cũng như là hệ thống
cảnh báo tự động
cũng như là hệ thống
Thống biển báo.
Để cảnh báo cho người tham gia giao thông biết được.
Khi mà tàu gần đến.
Vị trí đường ngang đó.
Ở một cái khoảng cách nhất định.
Thì là hệ thống đó sẽ tự động báo cho người tham gia giao thông biết.
Đấy là cái.
Quy định của cái đường ngang cảnh báo tự động.
Thì trong cái buổi sáng hôm qua.
Chúng tôi cũng có kiểm tra lại.
Lực lượng chức năng cũng đã kiểm tra.
Thì cái hệ thống mà cảnh báo tự động ở.
Vị trí đường ngang đó vẫn đang hoạt động.
Thưa ông, từ vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Thì ngành đường sắt.
Có những cảnh báo cũng như là đưa ra những giải pháp gì?
Cho việc đảm bảo an toàn giao thông đường sắt.
Trên địa bàn cả nước hiện nay?
Không phải là từ.
Sau vụ tai nạn giao thông này.
Chúng tôi mới tiến hành các công tác.
Cảnh báo cũng như là các giải pháp để đảm bảo an toàn.
Thì trước nay chúng tôi cũng đã.
Thực hiện rất là nhiều những các cái mục tiêu.
Cũng như là các yêu cầu.
Các cái địa phương cũng như là doanh nghiệp.
Kinh doanh kết cấu hạ tầng đường sắt.
Là phải thực hiện được các cái vấn đề.
Làm sao để tăng cường công tác đảm bảo an toàn giao thông đường sắt.
Tuy nhiên là ở.
Sau vụ tai nạn giao thông này.
Chúng tôi cũng muốn cảnh báo.
Cũng như là muốn kêu gọi mọi người tham gia giao thông.
Là cần phải tuân thủ.
Cái luật giao thông.
Mà khi mình tham gia vào trong cái.
Tức là khi mình tham gia vào.
Giao thông cùng với lại các phương tiện khác.
Thì mình cần phải tuân thủ.
Các quy định của luật giao thông đường bộ, đường sắt.
Và cũng rất mong là.
Những các đồng chí lái xe.
Tài xế lái xe ô tô.
Cần phải tuân thủ hơn nữa.
Và cần phải quy.
Và cần phải coi như là.
Có ý thức hơn.
Trong cái việc mà tham gia giao thông.
Về phía cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như là ngành đường sắt.
Thì chúng tôi cũng sẽ có thêm.
Sắp tới cũng sẽ có thêm.
Một số những giải pháp nữa.
Mà trước đây chúng tôi đã thực hiện.
Ví dụ như là ở các cái vị trí mà.
Đường ngang cảnh báo tự động.
Như cái vị trí đường ngang.
Km 15+380.
Mà đã xảy ra vụ tai nạn hôm qua.
Thì chúng tôi sẽ cần thiết.
Sẽ phải huy động thêm những cái nguồn lực.
Để mà làm thêm những các thiết bị cảnh báo.
Cảnh nào khác nữa.
Để hỗ trợ cùng với lại các cái thiết bị đó.
Thậm chí là có thể áp dụng.
Nâng cấp các cái đường ngang đó lên.
thành những cái đường ngang cảnh báo tự động
Mà có cái cần chắn.
Có cần sắn tự động.
Và có kết hợp với những các hệ thống.
Để mà cho người tham gia giao thông.
Đến đó là cần phải đi chậm lại.
Và có cái thời gian để quan sát.
Xin được cảm ơn ông đã chia sẻ.
Những thông tin trên.
Đến khán giả của truyền hình nhân dân.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Những ngày gần đây.
Khi Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Công bố những kết luận của kỳ họp thứ bảy.
Thì dư luận hết sức quan tâm.
Đến các nội dung sai phạm.
Và hình thức xử lý kỷ luật đồng chí.
Đồng chí Vũ Huy Hoàng.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Sau đây là những ghi nhận.
Của phóng viên truyền hình nhân dân.
Xung quanh vấn đề này.
Trong toàn bộ nội dung kết luận.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Chung quanh các vi phạm.
Của Ban cán sự Bộ Công Thương.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Và nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Thời kỳ đó.
Người dân quan tâm nhiều đến kết luận.
Đồng chí Vũ Huy Hoàng.
Thiếu gương mẫu.
Có biểu hiện của vụ lợi.
Trong việc tiếp nhận, bổ nhiệm.
Điều động con trai.
Giữ nhiều vị trí quan trọng.
Trong các doanh nghiệp.
Do chính bộ mình quản lý.
Mà đây rõ ràng là cái lợi ích nhóm.
Vấn đề là cái cục bộ.
Cái gia đình.
Thế còn đi đến mức độ nào?
Đến đâu thì có lẽ rằng.
Chúng ta cũng không chưa đến mức độ công khai.
Cái vụ lợi đến đâu và đến đâu.
Mà cái đó thì do.
Tổ chức chúng ta làm.
Chúng ta biết và chúng ta kết luận.
Ở cái công khai như thế là.
Đây là một biểu hiện.
Kéo bè kéo cánh.
Biểu hiện ở lợi ích nhóm.
Ở cuộc đấu tranh.
Khí lực để đấu tranh.
Thấy nhưng mà không nói.
Nói thì lại sợ.
Quyền, mất chức.
Mất chỗ ngồi.
Giảm lương bổng.
Người ta đưa mình ra.
Đấy là biểu hiện của bè phái đấy.
Mặc dù việc chỉ ra những biểu hiện vi phạm.
Của đồng chí Vũ Huy Hoàng.
Được nhân dân đồng tình.
Song nếu như xét về vị trí lãnh đạo.
Khi còn đương nhiệm.
Với những vi phạm này.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương chỉ đề nghị cảnh cáo thôi.
Thì có nhiều ý kiến cho là cần xem xét lại.
Theo ý kiến cá nhân của bản thân tôi.
Thì cho là cái kết luận đó là còn.
Thì là quá nhẹ.
Tại bởi vì sao?
Vì một đồng chí Vũ Huy Hoàng là một.
Đảng viên lâu năm và một.
Đã từng là một ủy viên Trung ương.
Vị trí càng cao thì trách nhiệm phải càng cao.
Theo tôi là cần phải mạnh mẽ hơn.
Có thể nói lần đầu tiên.
Một đồng chí bộ trưởng đã nghỉ hưu rồi.
Còn đem ra để kỷ luật như thế là khiếp khủng lắm.
Đối với tôi là tôi cảm thấy như thế là ghê gớm lắm rồi.
Thế nhưng tất nhiên lại.
Bàn đến dư luận của dân.
Thì đúng là.
Dân chúng bây giờ thì cái bức xúc.
Đối với cán bộ cao cấp.
Của Đảng mà lại có những cái sai sót.
Thì có thể nói là.
Có những người.
Chưa phải là đã đồng tình.
Với những cái kỷ luật như vậy.
Phải nói thực rằng.
Qua những ý kiến tôi nắm bắt được.
Ở những đồng chí cán bộ.
Lão thành và cán bộ hưu.
Thì người ta thấy rằng.
Cái kỷ luật như thế là chưa thỏa đáng.
Phải làm đến nơi đến chốn.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Phải làm nghiêm, làm đến gốc rễ.
Thì mới tạo sức răn đe.
Trở thành thông lệ xử lý những vụ việc tương.
Sau này, đồng thời qua đó.
Củng cố, xây dựng niềm tin trong nhân dân.
Cũng có nhiều ý kiến khác bày tỏ.
Phải xử lý kỷ luật cán bộ của mình.
Là điều vô cùng đau xót.
Và các đồng chí cấp trên cũng đã rất cân nhắc.
Một cách tinh tế, kỹ lưỡng.
Vừa thể hiện được tinh thần đồng chí.
Nhưng cũng dứt khoát, nghiêm minh.
Có như thế thì mới.
Nó là bài học.
Bài học sâu sắc.
Để cho những đồng chí khác.
Chứ ở đây không phải.
Chúng ta kỷ luật ai, kỷ luật bất kỳ ai.
Cũng không ai muốn cả.
Bởi kỷ luật là để làm gì?
Chỉ là để làm bài học.
Những cái cán bộ.
Có phải một mình chỗ?
Ông Vũ Huy Hoàng này.
Đề bạt bổ nhiệm con cái mình.
Người thân mình không?
Hay còn những chỗ khác nữa.
Thì rõ ràng.
Đây không phải chỉ là.
Là một việc.

Mà phải làm được nhiều việc.
Mà phải kiên quyết.
Chứ nếu mà không kiên quyết.
Thì mọi việc lại đâu vào đấy.
Nói mãi, nói nhiều.
Nhưng kết quả không được bao nhiêu.
Rất là đáng tiếc.
Có một số ý kiến cho rằng.
Việc Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đề nghị thu hồi.
Hủy bỏ các quyết định sai trái.
Trong công tác cán bộ của Bộ Công Thương.
Điều đó có nghĩa là một số cán bộ.
Ở Bộ Công Thương đã được đề bạt nhanh.
Một cách bất thường.
Sẽ bị thu hồi lại các chức vụ đó.
Với quyết định này.
Cái áo giáp chống đạn.
Mang tên đúng quy trình.
Sẽ không còn tác dụng đỡ đạn nữa.
Và sự hồi tố này.
Khái niệm hạ cánh an toàn.
Cũng sẽ không tồn tại được.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Qua vụ việc lần này cho thấy.
Quyết tâm của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Trong việc thực hiện theo đúng tinh thần.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đó là xem xét các dấu hiệu sai phạm.
Và không chịu bất kỳ.
Một sức ép của tập thể và cá nhân nào.
Đây chính là quyết tâm của Đảng.
Trong việc đấu tranh với các hiện tượng tiêu cực.
Và cũng để khẳng định.
Không có vùng cấm trong kỷ luật Đảng. Mời quý vị đến với những
Trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản.
Chiều nay, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte.
Đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Về vấn đề an ninh hàng hải.
Và tăng cường quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Những động thái của Trung Quốc trên Biển Đông.
Là một trong những vấn đề được hai nhà lãnh đạo.
Đề cập trong cuộc họp kín diễn ra chiều nay.
Trước đó, Tổng thống Duterte.
Đã bày tỏ mong muốn.
Lắng nghe quan điểm của Tokyo.
Về vấn đề Biển Đông.
Trong chuyến thăm lần này.
Thủ tướng Shinzo Abe.
Đã đề cập tới phán quyết của tòa trọng tài.
Ở La Hay, Hà Lan hồi tháng 7.
Về vấn đề Biển Đông.
Đồng thời nêu rõ lập trường của Tokyo.
Rằng các bên liên quan tới vụ kiện.
Cần phải tuân thủ phán quyết này.
Tokyo cũng đề nghị tăng cường hợp tác.
Trong đầu tư cơ sở hạ tầng.
Và cấp các tàu tuần tra phục vụ công tác.
Bảo vệ bờ biển cho Philippines.
Đây là chuyến thăm Nhật Bản đầu tiên của ông Duterte.
Kể từ khi nhậm chức hồi tháng 6 vừa qua.
Ủy ban biên giới chung của.
trung của triều tiên và trung quốc
Đã thảo luận về kế hoạch xây dựng thêm.
Các cây cầu mới và các trạm kiểm soát.
Trên biên giới chung giữa hai nước.
Trong thời gian tới.
Cuộc họp được diễn ra nhân chuyến thăm 3 ngày.
Tới Bình Nhưỡng của Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc.
Lưu Chấn Dân.
Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Lưu Chấn Dân.
Và Thứ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Park Myung guk.
Cũng đã thảo luận về chương trình hạt nhân.
Của Triều Tiên và các lệnh trừng phạt.
Của Liên Hợp Quốc chống Bình Nhưỡng.
Chuyến thăm Triều Tiên của ông Lưu Chấn Dân.
Diễn ra trong bối cảnh Washington.
Và các đồng minh đề nghị Bắc Kinh.
Nhất trí với các biện pháp trừng phạt mới.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đối với Triều Tiên.
Sau khi nước này tiến hành vụ thử hạt nhân lần thứ năm.
Hôm 9 tháng 9 vừa qua.
Tuy nhiên, Bắc Kinh tuyên bố phản đối.
Việc bất kỳ quốc gia nào sử dụng luật pháp riêng.
Để mở rộng thẩm quyền.
Ra các nước khác.
Liên quan đến vấn đề chống khủng bố.
Đặc phái viên của Tổng thống Nga.
Về Trung Đông và châu Phi cho biết.
Nga kêu gọi các nước phương Tây.
Thành lập một liên minh toàn cầu rộng lớn.
Chống chủ nghĩa khủng bố.
Ông Bogdanov cũng tuyên bố.
Các đối tác phương Tây của Moscow.
Sẽ nhận ra rằng không thể chiến thắng.
Trong cuộc chiến toàn cầu chống khủng bố.
Và cũng không thể khôi phục hòa bình cho Trung Đông.
Mà không có sự chung tay của các nước.
Đồng thời ông Bogdanov khẳng định.
Lệnh ngừng không kích xung quanh.
Thành phố Aleppo của Syri sẽ được kéo dài.
Hiện các cuộc thảo luận.
Ở cấp chuyên gia.
Về Syri vẫn đang diễn ra.
Ở Geneva, Thụy Sĩ.
Giữa Nga và Mỹ cùng một loạt.
Các quốc gia Trung Đông.
Tuy nhiên, các bên vẫn chưa đạt được thỏa thuận.
Khủng hoảng chính trị tại Venezuela.
Tiếp tục trầm trọng thêm.
Khi Tổng thống đương nhiệm Nicolas Maduro.
Cáo buộc phe đối lập đang âm mưu.
Tiến hành một cuộc đảo chính.
Đồng thời kêu gọi các bên tiến hành đối thoại.
Quốc hội Venezuela do phe đối lập chiếm đa số.
Đã thông qua quyết định tiến hành.
Phiên tòa chính trị và hình sự.
Xét xử trách nhiệm của Tổng thống Maduro.
Liên quan tới việc hoãn thu thập chữ ký cử tri.
Để tiến hành trưng cầu dân ý.
Dự kiến diễn ra trong 3 ngày 26.
hai mươi sáu hai mươi bảy và hai mươi tám tháng mười
Tuyên bố chính thức của Quốc hội Venezuela.
Yêu cầu ông Maduro ra điều trần.
Trước cơ quan lập pháp.
Vào ngày 1 tháng 11 tới.
Tuy nhiên, phiên tòa xét xử tại Venezuela.
Mang tính tượng trưng nhiều hơn.
Do Tổng thống và Tòa án tối cao.
Từ lâu đã không công nhận quyền lực của Quốc hội.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.
Đến đây xin được kết thúc.